hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
An toàn đúng tiến độ, nhìn chung công tác tổ chức kỳ thi, kỷ cương trường thi được giữ vững.
Các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế.
Đề thi được giáo viên thí sinh đánh giá vừa sức nằm trong chương trình học.
Sau khi kết thúc buổi thi môn toán sáng nay, những học sinh đăng ký thi vào chuyên.
Tiếp tục cuộc đua giành suất vào lớp 10 các trường chuyên, lớp chuyên.
Thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vào ngày 20 tháng 6.
Tin an ninh trật tự, tham gia đánh bạc dưới hình thức binh sập sám.
Năm đối tượng chú tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt.
Sáu bộ bài tay và các dụng cụ đánh bạc khác.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Hoàng Quốc.
Còn tham gia cá độ bóng đá với đối tượng Lưu Bích Khuê, quê tỉnh Cà Mau.
Với số tiền 16 triệu đồng.
Chiều qua, một chiếc xe container lưu thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Theo hướng đi miền Tây, khi gần tới cầu vượt số 2 thuộc địa bàn xã Nhị Thành.
Huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đã lao vào giải phân cách giữa làm gãy trụ đèn.
Thùng container lật chắn ngang đường khiến cho giao thông bị ùn ứ gần 10 km.
Vụ tai nạn làm gãy trụ đèn chiếu sáng và hư hỏng khoảng 10 mét hộ lan của giải phân cách giữa.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Lực lượng cảnh sát giao thông đội tuần tra cao tốc số 7 đã nhanh chóng có mặt.
Phối hợp với đơn vị quản lý cao tốc tp hcm Trung Lương xử lý hiện trường.
Điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Đến hơn 18 h 30 phút cùng ngày, hiện trường đã được xử lý, giao thông trong khu vực trở lại bình thường.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Nhuận.
Xã Dạ Trạch, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quang Bình.
Và công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang là đối tượng Lộc Văn Toàn, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đức Lương, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Nguyễn Văn Sinh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Đon.
Xã Phú Nam, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang, bị công an huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.